Vào thời gian này, tại Cà Mau đang là lúc mà các giống loài hải sản vào bờ sinh sản.
Nhưng điều đáng nói là đây cũng là thời điểm mà các hoạt động khai thác ven bờ diễn ra sôi nổi.
Sử dụng các phương tiện hết công suất, ngang dọc càn quét, bất kể đêm ngày.
Khai thác ven bờ gây hủy diệt nguồn lợi và ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ sinh thái rừng ngập Cà Mau.
Vùng ven bờ biển Cà Mau là nơi các loài hải sản trú ngụ và vào sinh sản.

Khai thác ven bờ trái phép hoạt động dẫn đến khai thác hủy diệt nguồn lợi đến mức không thể kiểm soát.
Gây hậu quả nghiêm trọng và nặng nề đến bảo tồn nguồn lợi, gây hại đến điều kiện phát triển tự nhiên lòng biển.
Khu vực bãi bồi thuộc vườn quốc gia Mũi Cà Mau, mọi cửa sông đều bị lưới chặn bắt hải sản vào bờ sinh sản.
Cũng như không bỏ sót nguồn giống mới vừa sinh trưởng.
Trước thực trạng này, cơ quan chức năng cần phải giải quyết dứt điểm việc khai thác tận diệt nguồn lợi ven biển.
Đây là một trong những giải pháp tốt nhất nhằm đảm bảo sinh kế người dân vùng ven biển, phù hợp với chiến lược phát triển kinh tế biển.
Trong khi đó, tại Hà Tĩnh những ngày gần đây, bà con ngư dân xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà lại hết sức phấn khởi.
Vì được mua các sản phẩm truyền thống như là sò mai, sò lá.
Không chỉ thỏa sức đánh bắt với lượng hải sản dồi dào, mà với những sản phẩm đánh bắt được.
Bà con đều tiêu thụ hết ngay khi tàu vừa cập bến.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Buổi chiều muộn, tại cảng cá Thạch Kim, huyện Lộc Hà, nơi tập kết xả hàng của đội tàu lặn sò xã Thạch Bằng.
Lại một ngày bội thu của bà con ngư dân.
Hàng chục chiếc ô tô đông lạnh thường xuyên túc trực tại bến cá để kịp gom hàng.
Sau chưa đầy một ngày đánh bắt trên ngư trường cách bờ chừng 15 đến 18 hải lý.
Trên 30 chiếc tàu đồng loạt cập bến, mang theo hàng chục tấn sò đặc sản các loại. 4 giờ sáng là 10 anh em đi mà dư về thì nói chung là cả ghe thì được khoảng cỡ 6-7 triệu, 7-8 triệu gì đó. Tiêu thụ thì chắc chắn là hết. Cố gắng thu mua cho nhân dân hết để cho thuyền bè nó đi ra khơi đánh bắt ra khơi thì cho.
Nghề lặn bắt hải sản xuất khẩu ở Thạch Bằng.
Đã có từ rất lâu nhưng phát triển mạnh từ vài năm trở lại đây.
Chủ yếu tập trung tại các thôn Xuân Hòa.
Hiện nay địa phương có gần 60 tàu lặn khai thác sò.
Mặc dù sự cố ô nhiễm môi trường biển làm ảnh hưởng lớn đến việc đánh bắt.
cũng như đời sống của bà con, nhưng đến thời điểm hiện tại.
Hầu hết các chủ tàu đều vượt qua khó khăn, yên tâm bám biển.
Phát huy tối đa công suất tàu thuyền để nâng cao thu nhập, ổn định cuộc sống.
Thời gian vừa qua thì tình hình đánh bắt khai thác thủy hải sản.
Của đơn vị Thạch Bằng thì rất ổn định.
Nhất là khi khai thác hải sản về cái lặn.
Như mai, sò, rồi ốc hến là cái thời gian vừa qua là thu nhập rất cao.
Trên cơ sở sản lượng đánh bắt của các tàu thuyền về là rất nhiều.
Cho nên chúng tôi đã cùng cử cán bộ khuyến ngư.
Trực tiếp các hộ gia đình có tàu thuyền là nên nâng cao công suất.
Rồi nâng cao tuyên truyền.
Cử thêm nhân lực, bổ sung nhân lực.
Chủ yếu từ miền Nam, miền Bắc về đây là cử thêm nhân lực để nâng cao sản lượng.
Trong bối cảnh nhiều địa phương đang đối mặt với những khó khăn do ảnh hưởng của sự cố môi trường.
Thì hiệu quả của phương pháp đánh bắt khai thác sò mai, sò lá của ngư dân Lộc Hà.
Đã gợi mở thêm hướng khai thác hải sản mới.
Để bà con ngư dân Hà Tĩnh chủ động vươn khơi bám biển.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản tưởng niệm 71 năm thảm họa bom nguyên tử.
Bỏ phiếu kín lần hai về các ứng viên Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Hôm nay tại công viên tưởng niệm Hòa Bình, chính quyền thành phố Hiroshima, Nhật Bản đã tổ chức lễ tưởng.
niệm bảy mươi một năm ngày mỹ ném bong nguyên tử xuống thành phố
lễ mỹ ném bong nguyên tử xuống thành phố lễ tưởng niệm thứ nine năm ej li ma jgl bảy mươi một đã closest fild
Diễn ra chỉ vài tháng sau khi Tổng thống Mỹ Barack Obama trở thành Tổng thống Mỹ đầu tiên tới thăm thành phố và thăm viếng các nạn nhân của bom nguyên tử.
Lễ tưởng niệm có sự tham dự của đại diện 91 nước trên thế giới, trong đó có các cường quốc hạt nhân như Mỹ, Anh, Pháp và Nga, cũng như Liên minh châu Âu EU.
Những người tham dự đã dành một phút im lặng tưởng nhớ đến khoảng 140.000 người đã thiệt mạng trong vụ ném bom nguyên tử đầu tiên trên thế giới này.
Thị trưởng thành phố Hiroshima, ông Kazumi Matsui đã trích dẫn lời phát biểu của Tổng thống Barack Obama khi đến thăm thành phố hồi tháng 5 vừa qua.
Trong đó có nói rằng những nước tàng trữ hạt nhân phải có can đảm để thoát khỏi sự sợ hãi và theo đuổi một thế giới không có vũ khí hạt nhân.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cũng nhắc lại vai trò của nước này trong việc chống phổ biến hạt nhân, đồng thời khẳng định Nhật Bản duy trì nguyên tắc 3 không, gồm không sản xuất, sở hữu và cho phép có vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ.
Bộ Nội vụ Pháp vừa cho biết đã có ít nhất 13 người thiệt mạng và 6 người bị thương trong vụ cháy quán bar ở Pháp vào sáng sớm ngày hôm nay.
Hãng tin AFP dẫn thông tin từ Bộ Nội vụ Pháp cho biết ngọn lửa bùng cháy vào khoảng nửa đêm tại phòng ở tầng hầm của quán bar Cuba Libre ở Normandy của Pháp.
Theo điều tra ban đầu, ít nhất đã có 13 người thiệt mạng và 6 người bị thương.
Nguyên nhân xác định tạm thời là do tai nạn.
Ngẫu nhiên. Trong số những người thiệt mạng, nạn nhân chủ yếu trong độ tuổi từ 18 đến 25 khi đang tổ chức sinh nhật.
Giới chức địa phương đã bác bỏ khả năng đây là một vụ tấn công khủng bố.
Liên quan đến những tín hiệu trong quan hệ hợp tác mới giữa Mỹ và Cuba, công ty mạng lưới quốc tế Cuba đã trở thành doanh nghiệp đầu tiên hoạt động trong lĩnh vực truyền thông của Mỹ.
Được cấp phép thành lập nhằm cung cấp các thiết bị và nhân lực hỗ trợ cho việc sản xuất phát sóng, truyền hình và nội dung video.
Tiêu thụ tại các thị trường quốc tế và nước Mỹ.
Doanh nghiệp này sẽ mang đến cho Cuba các dịch vụ về sản phẩm điện ảnh và phát sóng với chất lượng và tiêu chuẩn tương đương như ở Mỹ. The hugely symbolic event has raised hopes and expectations in Havana.
Ngoài ra, công ty truyền thông này còn hợp tác với các đối tác bản địa cung cấp các thiết bị, dịch vụ và an ninh tại Cuba.
Đại diện của công ty này cho rằng tiềm năng của Cuba trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình là rất đáng kể, thậm chí trên phạm vi thế giới. A US economic embargo remains in place, though, and can only be lifted by a vote in Congress.
Tuy nhiên, đây vẫn là thách thức không nhỏ.
Cuba và Mỹ là hai nước có nhiều gắn bó về.
Mặt văn hóa nghệ thuật. Cả trong 5 thập kỷ, hai nước đã gián đoạn quan hệ chính thức.
Các hoạt động trao đổi nghệ thuật song phương vẫn diễn ra với hình thức giao lưu nhân dân.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm qua đã tiến hành bỏ phiếu kín lần hai để lấy tín nhiệm đối với 11 trên tổng số 12 ứng cử viên cho vị trí Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ tới.
Theo kết quả bỏ phiếu, cựu Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Guterres tiếp tục dẫn đầu cuộc đua với 11 phiếu tín nhiệm.
hội đồng bảo an liên hợp quốc hôm qua đã tiến hành bỏ phiếu kín lần hai để lấy tín nhiệm đối với mười một trên tổng số mười hai
Không tín nhiệm cũng lên tới 7 phiếu, tăng 3 phiếu so với lần trước đó.
Chính phủ Đức hôm qua cho biết, việc tìm kiếm phương án thay thế cho thỏa thuận hạn chế dòng người tị nạn giữa Liên minh châu Âu EU và Thổ Nhĩ Kỳ là điều không cần thiết.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi Thổ Nhĩ Kỳ đe dọa rút ra khỏi thỏa thuận này.
Trả lời phỏng vấn báo chí, Chánh văn phòng nội các kiêm điều phối viên về chính sách di cư và người tị nạn của Đức.
Ông Peter Almaner khẳng định không có lý do để phải lên kế hoạch B cho vấn đề nói trên.
Vụ đảo chính bất thành tại Thổ Nhĩ Kỳ vừa qua không ảnh hưởng tiêu cực tới thỏa thuận giữa EU và Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khi đó, một số nhà chính trị gia thuộc Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo cũng cho biết Đức không thấy có trường hợp nào được Thổ Nhĩ Kỳ tiếp nhận hoặc bị đưa trở lại nước này lại bị ngược đãi.
Trước đó, Ankara cảnh báo sẽ hủy bỏ thỏa thuận với EU nếu liên minh này không miễn thị thực cho công dân của Thổ Nhĩ Kỳ chậm nhất vào tháng 10 tới.

Thẩm phán Raymond Brody ở Mỹ cho biết các công tố viên liên bang đã đề nghị một phiên xét xử vào đầu năm sau, có thể là vào tháng 9 hoặc tháng 10.
Phiên tòa sẽ xét xử 7 cựu quan chức bóng đá và một cựu giám đốc điều hành tiếp thị trong số 42 cá nhân và các tổ chức bị cáo buộc liên quan đến bê bối hối lộ đã làm rung chuyển cả thế giới bóng đá.
Tám bị cáo tham gia vào kế hoạch có liên quan tới số tiền hơn 200 triệu đô la Mỹ nhận tiền hối lộ, được đề nghị và nhận bởi các quan chức bóng đá trong việc trao quyền tiếp thị.
Quảng cáo cho giải đấu và các trận đấu bóng. Cuộc điều tra đã khiến cơ quan đầu não FIFA ở Thụy Sĩ và các cơ quan quản lý thể thao ở khu vực chịu một cuộc khủng hoảng lớn chưa từng có.
Đến nay, 16 người và hai công ty tiếp thị thể thao đã nhận tội tại Mỹ. Gần đây nhất, ông Brian Zizimes, cựu chủ tịch Liên đoàn bóng đá Guatemala, cũng đã thừa nhận liên quan đến vụ bê bối này.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.